Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, 14 giờ ngày hôm nay 8 tháng 8, hơn 850.000 thí sinh có mặt tại các hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Để nghe phổ biến quy chế làm thủ tục dự thi và đính chính sai sót thông tin nếu có.
Đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 8.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 thay thế cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia những năm trước.
Và được coi là một trong những kỳ thi đặc biệt nhất từ trước đến nay.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bên cạnh những vật dụng được mang vào phòng để phục vụ cho việc làm bài thi.
Thí sinh cần mang theo khẩu trang để sử dụng trong suốt quá trình làm bài thi.
Đo thân nhiệt ở nhà trước khi đến điểm thi.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ốm, ho, sốt hoặc khó thở.
Phải báo ngay cho điểm thi để được xử lý kịp thời.
Đặc biệt, phụ huynh đưa đón thí sinh cần thực hiện nghiêm túc biện pháp phòng dịch.
Không tập trung đông người xung quanh điểm thi như những năm trước.
Ở kỳ thi này, thí sinh phải tuân thủ giãn cách trong phòng thi theo quy định.
Với môn thi trắc nghiệm, thí sinh không được phép rời khỏi phòng thi trong suốt thời gian làm bài.
Và chỉ được nộp bài thi khi đã hết giờ.
Với môn thi tự luận, thí sinh được nộp bài sau 2/3 thời gian làm bài thi.
Đặc biệt, năm nay thí sinh bị đình chỉ bài thi nào sẽ bị điểm 0 bài thi đó.
Và không được tiếp tục dự thi các bài thi tiếp theo.
Thí sinh bị đình chỉ thi phải nộp bài thi, đề thi và giấy nháp cho cán bộ coi thi.
và ra khỏi phòng thi ngay sau khi có quyết định.